Thưa quý vị, chỉ dẫn địa lý đang trở thành tài sản thương mại có giá trị và đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Sản phẩm có chỉ dẫn địa lý sẽ gia tăng cơ hội xuất khẩu, dễ dàng tiếp cận những thị trường khó tính, nhất là thị trường EU.
Chính vì vậy mà phát triển thị trường và thương hiệu sản phẩm thông qua chỉ dẫn địa lý đang là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Chỉ dẫn địa lý và thương hiệu vùng miền đang là vấn đề nhận được sự quan tâm của các cấp, ban, ngành.
Bởi lẽ đây là yếu tố không thể thiếu trong nền kinh tế thị trường, đặc biệt khi nước ta đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới và khu vực.
Trong bối cảnh hiện nay, việc giới thiệu và trình bày những sản vật đặc trưng của địa phương không chỉ giúp quảng bá những sản vật này vượt khỏi phạm vi một địa phương.
Vùng miền để đến với người tiêu dùng trong và ngoài nước mà còn góp phần xây dựng hình ảnh quốc gia, mở rộng sự hiểu biết của cộng đồng quốc tế đối với các sản phẩm truyền thống của Việt Nam.
Bây giờ thì cái nhu cầu tiêu của người tiêu dùng.
Là phải đảm bảo chất lượng an toàn và phải có được một cái thương hiệu do cái cơ quan quản lý nhà nước công bố.
Các cái doanh nghiệp mà muốn sản xuất được những cái sản phẩm mà được tiêu thụ bền vững ở trên thị trường thì đều phải xác định là sẽ phải đăng ký thương hiệu rồi chỉ dẫn địa lý để quảng bá cho cái sản phẩm của mình.
Chúng tôi nhận định rằng là các doanh nghiệp cũng đang đi theo cái xu hướng đó rất mạnh, và đặc biệt là các cấp chính quyền và các cơ quan quản lý nhà nước cũng vào cuộc tích cực để hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp.
Tại buổi hội thảo phát triển thị trường.
Và thương hiệu sản phẩm thông qua chỉ dẫn địa lý được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Các đại biểu đã đánh giá về thực trạng xây dựng chỉ dẫn địa lý và thương hiệu hàng hóa tại Việt Nam, đồng thời hướng dẫn cho địa phương và doanh nghiệp các vấn đề luật pháp về chỉ dẫn địa lý nhằm giúp địa phương và doanh nghiệp hiểu rõ hơn về bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm.
Cũng như cách để xây dựng hệ thống quản lý chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm nông sản và đặc sản vùng miền.
Các đại biểu cũng nhận định, tại Việt Nam, sự khai thác và giám sát lỏng lẻo trong thời gian qua đã khiến cho việc nhận thức và quản lý chỉ dẫn địa lý còn nhiều bất cập, nạn giả nhái các chỉ dẫn địa lý diễn ra ở nhiều nơi, điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới các doanh nghiệp làm ăn chân chính. Chúng ta.

Chỉ dẫn địa lý đều đáp ứng được tất cả các yêu cầu và có thể sẽ thứ nhất là người tiêu dùng lựa chọn tốt hơn, thứ hai là có thể xuất khẩu tốt hơn. Có thể nói xây dựng chỉ dẫn địa lý và thương hiệu địa phương cho sản phẩm địa phương là yêu cầu thực tế và là biện pháp hiệu quả để phát triển thị trường, xúc tiến thương mại.
Đồng thời đây cũng là một quá trình đòi hỏi sự đầu tư lâu dài, đòi hỏi sự cam kết và nỗ lực của nhiều bên tham gia, từ người nông dân, doanh nghiệp, các tổ chức đến chính quyền các cấp.